Sáng nay, mùng 8 tháng 1, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đưa ra xét xử công khai vụ án cố tình làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng đối với bị cáo Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng, bị cáo Trầm Bê, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Quản trị Ngân hàng Sacombank cùng 44 đồng phạm.
Theo cáo trạng, lợi dụng là người nắm quyền chi phối ngân hàng xây dựng, Phạm Công Danh chỉ đạo cấp dưới dùng pháp nhân 29 công ty do Danh thành lập hoặc mượn pháp nhân, đứng tên hồ sơ vay vốn tại ba ngân hàng.
Sau đó, Danh dùng tiền gửi của ngân hàng xây dựng tại các ngân hàng này để cầm cố và trả nợ thay, gây thiệt hại cho nhà nước trên 6.126 tỷ đồng.
Trong đó chịu trách nhiệm liên đới trong việc gây thiệt hại số tiền nói trên.
Cáo trạng xác định hai cựu.
Lãnh đạo Sacombank, ông Trầm Bê, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị và ông Phan Huy Khang, nguyên Tổng Giám đốc, đã trực tiếp gây thiệt hại cho Ngân hàng Xây dựng 1.835 tỷ đồng.
Trong vụ án đưa ra xét xử lần này, có 46 bị cáo bị truy tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
7 ngân hàng, hàng chục công ty và gần 200 người được tòa triệu tập với vai trò đại diện đơn vị có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Trước đó, bị cáo Phạm Công Danh đã bị Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt 30 năm tù và Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh tuyên giữ nguyên mức án trong các bản sơ thẩm và phúc thẩm về các tội.
Cố ý làm trái các quy định của nhà nước về kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, gây thiệt hại cho nhà nước trên 9.000 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong một tháng.